Ban Thanh niên Trung ương phối hợp với Văn phòng Bộ Khoa học và Công nghệ tổ chức.
Tọa đàm khoa học công nghệ giải pháp cho phát triển nông nghiệp bền vững.
Nhằm trao đổi về xu hướng phát triển nông nghiệp bền vững trong kỷ nguyên cách mạng công nghệ bốn.
Đồng thời cũng tại chương trình, Trung ương Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh.
Đã tổ chức tuyên dương và trao giải thưởng Lương Định Của.
Tọa đàm khoa học công nghệ, giải pháp cho phát triển nông nghiệp bền vững.
Giới thiệu về chính sách hỗ trợ các chương trình khoa học và công nghệ quốc gia.
Trao đổi về xu hướng phát triển nông nghiệp bền vững trong kỷ nguyên cách mạng công nghệ 4.
Bên cạnh đó, các gương thanh niên điển hình nông thôn sẽ được tập huấn kỹ năng.
Bán hàng trên các trang thương mại điện tử.
Đây cũng là dịp để các nhà nông trẻ từng bước tiếp cận và làm chủ kinh doanh.
Trong thời đại mới, đưa đất nước lên một tầm cao mới dựa trên tinh thần sáng trí làm giàu.
Năng sáng tạo, hội nhập cùng tổ chức đoàn, hội chủ động kết nối nông nghiệp số.
Cũng tại chương trình, Trung ương Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh tổ chức.
Trao giải thưởng Lương Định Của lần thứ 14 năm 2000.